Và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày hôm nay mùng 8 tháng 5 của chúng tôi. Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện nay ở khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ đang có mưa rào và dông cục bộ. Từ gần sáng ngày mùng 8 tháng 5 đến ngày mùng 9 tháng 5, ở khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa rào và dông trên diện rộng.
Miền núi và Trung du Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rông, với lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm, có nơi trên 150 mm.
Từ đêm ngày 9 tháng 5, mưa lớn giảm dần.
Cơ quan khí tượng cảnh báo mưa lớn có nguy cơ gây ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng tại khu vực trũng thấp.
Đề phòng mưa với cường độ lớn trong một thời gian ngắn gây ngập úng tại các khu đô thị.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Cơ quan chuyên môn tăng cường tuyên truyền, phổ biến, hướng dẫn người dân cách nhận biết, kỹ năng ứng phó mưa dông kèm lốc sét, mưa đá, gió giật mạnh và mưa lớn, lũ quét, sạt lở đất để giảm thiểu thiệt hại.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Khu vực Hà Nội, nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 24 đến 30 độ.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, từ gần sáng mai có mưa vừa, mưa to và dông, có nơi mưa rất to, gió nhẹ, nhiệt độ từ 22 đến 30 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, riêng vùng núi và Trung du Bắc Bộ, từ gần sáng mai có mưa vừa, mưa to và dông, có nơi mưa rất to. Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 23 đến 30 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phía Bắc nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, phía Nam có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, có nơi nắng nóng, gió đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, có nơi nắng nóng, nhiệt độ từ 19 đến 35 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, nhiệt độ từ 25 đến 37 độ.
Và tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.